Ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại ngôi nhà cao tầng ở đường Miếu Đầm, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nhờ kịp thời chủ động các biện pháp, lực lượng cảnh sát đã nhanh chóng đưa được ba người thoát ra khỏi đám cháy an toàn.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 36 phút sáng ngày hôm nay, nhận được tin báo về vụ cháy, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã xuất hai xe chữa cháy.
Cùng với 15 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng đội phòng cháy chữa cháy khu vực 2, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hà Nội tổ chức chữa cháy. Thời điểm xảy ra cháy có người bị mắc kẹt bên trong.
Nhờ có mặt kịp thời, lực lượng chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn đã đưa được một người lớn và hai trẻ nhỏ ra ngoài an toàn.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày nghỉ thứ hai của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Toàn quốc xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông, làm chết 30 người, bị thương 55 người.
So với ngày hôm qua giảm.
8 vụ tai nạn giao thông, giảm 3 người chết, giảm 18 người bị thương. Toàn bộ các vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 8.640 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 21 tỷ đồng.
Tạm giữ 154 xe ô tô, 3.983 xe mô tô và 16 phương tiện khác, tước 2.044 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 3.428 trường hợp, tốc độ.
1.910 trường hợp, ma túy 17 trường hợp, đường sắt, đường thủy không phát hiện vi phạm.
Mở rộng điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản được phát hiện vào năm 2023.
Do Phan Công Khanh cùng đồng bọn thực hiện, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Xuân Vấn.
Chú huyện Bình Chánh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Năm 2019, Phan Công Khanh và Huỳnh Xuân Vấn thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Super, mỗi người góp vốn 50%, Khanh làm giám đốc là người đại diện pháp luật, Vấn là phó giám đốc là cổ đông.
Vào tháng 6 của năm ngoái, Phan Công Khanh liên hệ và mượn của một nạn nhân hai ô tô hạng sang để trưng bày.
Bằng thủ đoạn gian dối về quyền sở hữu xe, Vấn đã liên hệ và được người này đồng ý ký hợp đồng mua bán xe với Vấn giá là 24,5 tỷ đồng.
Hết thời hạn mượn xe, nạn nhân liên tục liên hệ với Khanh để lấy lại hai chiếc xe trên nhưng Khanh không trả nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đốp tổ chức khám nghiệm, điều tra và làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong vào chiều ngày 8 tháng 2.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Nghiệp, 56 tuổi, trú tại thôn 4 xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp.
Và theo thông tin ban đầu, trong lúc nhậu giữa ông Nguyễn Văn Nghiệp và anh Phạm Hữu Giao xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau.
Bị ông Nghiệp lao vào đánh, Giao tức giận lấy cây nhọn đâm trúng vào vùng cổ của ông Nghiệp.
Khiến cho ông này gục ngã xuống đất.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng do vết thương quá nặng, ông Nghiệp đã tử vong ngay sau đó.
Và sau khi gây án, Giao đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ 5 đối tượng trong ổ nhóm cho vay lãi nặng.
Gồm Hoàng Tiến Thành, Triệu Văn Phi, Trần Trọng Tuyến, Nguyễn Tiến Tấn và Đào Văn Tùng.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội để điều tra về tội vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ tháng 1 năm 2021, Hoàng Tiến Thành và đồng bọn đã thuê nhà mở cửa hàng tại nhiều địa điểm.
Để thực hiện hình thức bốc phát họ và vay lãi nặng với hình thức bốc bắt họ.
Thành đã cho vay với lãi suất là một trăm linh.
Với hình thức vay lãi nặng, lãi suất giao động từ 108% cho đến 182,5% mỗi năm.
Nhóm nhân viên của Hoàng Tiến Thành nhận lương 15 triệu đồng mỗi tháng.
Thời điểm bị phát hiện, đường dây cho vay lãi nặng do Hoàng Tiến Thành cầm đầu.
Hoạt động trên nhiều địa bàn quận, huyện.
Tại Hà Nội với số lượng khách vay là hơn 400 người.
Cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp tại nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Thu giữ được nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự của nhóm của Thành.
Lợi dụng bản thân từng là hướng dẫn viên du lịch.
Một đối tượng đã sử dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng.
Mặc dù thủ đoạn này không mới và cũng được cơ quan chức năng.
Cảnh báo nhiều lần nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin.
Theo rồi lại bị mắc bẫy và mất tiền.
Đây là đối tượng Nguyễn Trúc Viên, sinh năm 1992.
Trú tại tổ 19 khóm Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ trú tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị một nam giới nói giọng Nam Bộ.
Lừa đảo chiếm đoạt 10 triệu đồng bằng hình thức đặt thuê villa nghỉ dưỡng giá rẻ tại Đà Lạt.

từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến nay viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn một trăm linh người với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng
trong đó có hai bị hại ở quảng ninh
Tại Đà Lạt, từ đầu năm 2022 đến nay, Viên đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 100 người với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, trong đó có hai.
Thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thành công Nguyễn Trúc Viên và thu giữ toàn bộ thiết bị gây án.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Viên thường xuyên thay đổi địa điểm phạm tội.
Thậm chí còn chọn nhiều quán internet để làm việc với bị hại.
Khiến cho việc xác định nơi ở lẩn trốn của đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng thì có nhiều thủ đoạn tinh vi và đặc biệt là thay đổi rất linh hoạt.
Nhưng mà nhìn chung thì đánh vào các tâm lý của người dân là.
Một thứ nhất là đánh vào lòng tham.
Thứ hai nữa là đánh vào cái tâm lý e ngại trong cái vấn đề mà trao đổi thông tin với những người khác.
Đặc biệt là lợi dụng vào cái việc mà sử dụng cái điện thoại thông minh.
Thì cái tính cô lập của bị hại rất là cao.
Thế thì lợi dụng vào cái tâm lý là tội phạm ít tiền nhưng mà là nhiều các giao dịch.
Nên là bị hại sau khi mà bị lừa thì cảm thấy là.
Cái số tiền mà bị mất nó không đáng để lên trình báo.
Từ kết quả điều tra các vụ án, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Phải cẩn trọng cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Nhất là những lời mời chào hứa hẹn hấp dẫn về việc nhẹ lương cao, tặng quà.
Thực hiện tốt phương châm 4 không 2 phải để tránh bị mắc bẫy.
Các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội. Từ chiều ngày
30 Tết cho đến sáng mùng 1 Tết, Công an thành phố Hà Nội huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Để phòng ngừa tội phạm đường phố, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật.
Ngăn chặn hành vi gây mất an toàn giao thông, bảo đảm giao thông thông suốt.
Phục vụ nhân dân đi lại vui xuân, chào đón giao thừa.
Các lực lượng triển khai bám sát địa bàn trọng điểm, các khu dân cư.
Khu vui chơi giải trí, du lịch, cơ sở thờ tự, địa điểm tổ chức bắn pháo hoa.
Nơi diễn ra các sự kiện chính trị văn hóa, các tuyến giao thông trục chính.
Để phòng ngừa tội phạm đường phố, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật.
Kịp thời ngăn chặn hành vi đua xe trái phép, lạng lách, đánh võng gây mất an toàn giao thông.
Cũng như phân luồng, phân làn giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt.
Phục vụ nhân dân đi lại, vui xuân, chào đón giao thừa.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông đêm giao thừa và các ngày Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Vào sáng ngày hôm nay, tức ngày 30 Tết, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ ra quân.
Triển khai nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống đốt pháo trái phép.
Công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo.
Quản lý chặt chẽ cán bộ chiến sĩ, tăng cường công tác trực ban, trực chiến trong 7 ngày Tết Nguyên đán.
Riêng trong ngày 30 Tết, lực lượng công an toàn tỉnh trực 100% quân số để phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các lực lượng ở cấp cơ sở triển khai công tác tuần tra, kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi đốt pháo, đua xe trái phép trong đêm giao thừa.